Xin kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong hôm nay cũng như là thời đoạn 3 ngày tới.
Không khí lạnh tiếp tục suy yếu.
Nên nhiệt độ tại khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Sẽ tiếp tục gia tăng, giao động ở mức.
Là 15 đến 28 độ.
Đáng lưu ý chỉ là tình trạng sương mù nhẹ giải rác.
Hạn chế phần nào làm giảm tầm nhìn.
Trong quá trình lưu thông của quý vị.
Đặc biệt là trên những cung đường đèo dốc.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực.
Phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng có xu hướng tăng nhiệt với mức nhiệt.
Trưa chiều đạt ở ngưỡng là 25 đến 28 độ.
Và đáng lưu ý nhất trên khu vực.
Cũng chỉ là tình trạng sương mù.
Vào lúc sáng sớm.
Đối với các tỉnh thành từ Thanh Hóa.
Đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Cũng chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh suy yếu.
Nên trong 3 ngày tới, nền nhiệt nơi đây.
Sẽ có xu hướng gia tăng mỗi ngày.
Trời phổ biến ít mưa và sẽ lập lại tình trạng.
Nhiều mây và sương mù vào đêm và sáng sớm.
Còn ban ngày tại đây trời có nắng.
Với khu vực từ Đà Nẵng.
Đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thời tiết ít có sự biến động so với 24 giờ trước đó.
Đêm có mưa vài nơi.
Ngày nắng thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời.
Trong những ngày đầu năm của người dân.
Khi đến nơi đây.
Dự báo nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Cũng chỉ đạt ở mức là 29 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Thời tiết vẫn mang đặc trưng của mùa khô.
Ban ngày trời nắng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ trưa chiều tại khu vực Tây Nguyên.
Đạt ở mức là 30 ba mươi ba độ.
Không chỉ trong 3 ngày tới.
Mà trong thời đoạn những ngày sau.
chưa có hình thấy mưa rào
Thể nào có thể gây mưa rông trái mùa.
Cho khu vực Nam Bộ.
Nên nhìn chung thời tiết vẫn tương đối ổn định.
Phổ biến ít mưa và có nắng nhiều.
Với nền nhiệt độ ngày đêm là từ 23 đến 35 độ.
Riêng khu vực miền Đông Nam Bộ.
Có nắng nóng khi mức nhiệt.
Có thể vượt ngưỡng 35 độ.